Trong tiến trình xây dựng thành phố Sơn La trở thành đô thị loại 2 vào năm 2020.
Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La đã cho phép thực hiện nhiều dự án lớn trên địa bàn thành phố.
Nhằm tạo ra diện mạo mới cũng như thu hút nhiều nguồn vốn đầu tư, mang lại giá trị kinh tế cao.
Tuy nhiên, kéo theo đó là xuất hiện nhiều vấn đề bất cập, điển hình là tình trạng người dân.
Có diện tích đất nằm trên đất dự án đã tiến hành xây dựng trái phép.
Nhằm mục đích chờ đền bù khi giải phóng mặt bằng.
Thưa quý vị và các bạn, tôi đang đứng trên khu đất Bombay thuộc bản Phiêng 2.
Xã Triềng Xôm, thành phố Sơn La. Tại đây thì có hàng chục ngôi nhà vừa mới được xây dựng.
Cách đây chỉ từ 1 đến 2 tháng. Những ngôi nhà này được xây dựng rất đơn giản.
Chỉ từ tre và gỗ. Nhưng điều đáng nói là gần như không bao giờ thấy có người ở.
Những ngôi nhà này nằm ngay sát với khu vực dòng chảy của lũ hàng năm chảy qua.
Thậm chí có những nhà nằm cách cửa xả lũ có 50 mét.
Giống như nhiều người dân ở bản Phiêng Hay, thành phố Sơn La.
Gia đình ông Lò Văn Hường sau khi được biết khu đất Bom Bay chuẩn bị được thành phố giải phóng mặt bằng.
Để triển khai dự án, đã xây dựng một ngôi nhà nhỏ tại đây mà theo ông là để phục vụ mục đích chăn nuôi.
Bất chấp nguy hiểm xả lũ, mặc dù chính quyền địa phương đã có thông báo và cắm mốc ranh giới.
Nhưng khi được hỏi thì ông Hường cho rằng không biết và không giấu được mục đích.
Chờ được đền bù nếu có giải phóng mặt bằng. Biết đâu được.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Sơn La đang triển khai 56 dự án trọng điểm của tỉnh và thành phố.
Trong đó có 42 dự án liên quan đến giải phóng mặt bằng.
Kể từ khi có thông tin chính thức hay không chính thức về việc triển khai dự án.
Người dân tại nhiều nơi đã tiến hành xây dựng nhiều công trình.
Trái phép với mục đích chờ đền bù.
Theo thống kê, đến nay đã có 73 trường hợp cá nhân và tổ chức vi phạm với 159 công trình.
Tập trung đông tại khu vực phường Triềng Sinh, nơi triển khai hai dự án lớn.
Là trung tâm thể dục thể thao của tỉnh và bệnh viện đa khoa 550 giường.
kể từ khi có thông tin chính thức hay không chính thức về việc triển khai dự án
người dân tại nhiều nơi đã up
Vi phạm thì đương nhiên là các cái công trình đó thì đương nhiên là thành phố sẽ bóc tách và sẽ đưa ra khỏi cái phương án về bồi thường hỗ trợ.
Và cương quyết trong cái việc xử lý và tuyên truyền để cái việc mà tạo ra cái sự công bằng.
Cho cái việc mà giữa người mà chấp hành với những người không chấp hành.
Đây thì qua quá trình thực hiện này thì đặc biệt là cái cấp ủy, chính quyền cũng như các ban ngành ở dưới cơ sở.
Thì người ta cũng rất đồng thuận và nhân dân và.
các bộ đảng viên rất đồng thuận

Mà cách làm để xử lý của thành phố và cái việc cương quyết trong việc đó.
Xây dựng nhà trái phép, làm trang trại, trồng cây trên những khu vực đất cấm, đất quy hoạch.
Và thậm chí là những khu vực gặp nguy hiểm đang là một hiện trạng đáng báo động tại Sơn La hiện nay.
Chỉ cần nghe thấy ở đâu đó có dự án là người dân đổ xô đi để xây dựng, hy vọng có được tiền đền bù.
Chính quyền địa phương cần phải mạnh tay và quyết liệt hơn nữa với những cá nhân và tổ chức vi phạm.
Để tạo ra sự răn đe và tránh tái diễn lặp lại tình trạng này.